Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay 17 tháng 6, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Bác toàn bộ kháng cáo kêu oan và xin giảm nhẹ hình phạt của 4 bị cáo.
Trong vụ án sát hại thiếu nữ giao gà sau một ngày xét xử.
Hội đồng xét xử phúc thẩm cũng bác kháng cáo của gia đình bị hại, cho rằng bỏ lọt tội phạm.
Tòa phúc thẩm cũng xem xét tội danh của các bị cáo không kháng cáo.
Và nhận thấy bản án sơ thẩm là đúng người, đúng pháp luật.
Theo đó, Vì Văn Toán bị tuyên án tử hình về tội giết người.
Năm tù về tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản, tổng hình phạt là tử hình.
Bùi Văn Công, kẻ chủ mưu hành vi sát hại nạn nhân, bị tuyên án tử hình về tội giết người.
Bốn năm tù về tội hiếp dâm, 13 năm tù do bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản, tổng hợp hình phạt là tử hình.
Cùng phạm ba tội trên, Vương Văn Hùng, Lường Văn Hùng, Lường Văn Lả, Phạm Văn Nhiệm.
Nhận mức án chung là tử hình. Phạm Văn Dũng, Cầm Văn Trương bị phạt lần lượt 10 năm và 9 năm tù.
Về tội hiếp dâm và Bùi Thị Kim Thu là vợ Công 3 năm tù về tội không tố giác tội phạm. Về dân sự, tòa cũng tuyên buộc 8 trên 9 bị cáo trong vụ án.
Phải bồi thường cho gia đình nạn nhân tổng cộng hơn 200 triệu đồng.
Thành lập doanh nghiệp nhưng lại làm ăn thua lỗ, Nguyễn Thị Liễu cùng chồng là Nguyễn Văn Năm.
Đã huy động vốn sau đó không có khả năng trả nợ, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định.
Đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Liễu, chú tỉnh Bình Định, 20 năm tù.
Nguyễn Văn Năm.
Là chồng của bị cáo Liễu, bị tuyên phạt 14 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng vào năm 2007, Nguyễn Thị Liễu thành lập doanh nghiệp vay nợ ngân hàng và nhiều người.
Để mở rộng kinh doanh nhưng làm ăn thua lỗ, Liễu che giấu sự thật về tình hình tài chính.
Để huy động vốn nhằm trả số nợ trước và tiêu xài cá nhân.
Từ tháng 4 năm 2010 đến tháng 10 năm 2013, Liễu cùng chồng đã vay tổng số tiền trên 56 tỷ đồng.
Song chỉ trả được gần 6 tỷ đồng, còn lại số tiền gốc hơn 50 tỷ đồng không có khả năng.
Thanh toán. Trước đó, vụ án này đã được đưa ra xét xử sơ thẩm, hai bị cáo kháng án và tòa phúc thẩm.
Tuyên trả lại hồ sơ để điều tra bổ sung, làm rõ số tiền hai vợ chồng đã trả cho những người bị hại.
Tuy nhiên qua điều tra, hai bị cáo vẫn không cung cấp tài liệu gì chứng minh được số tiền đã trả.
Nên hội đồng xét xử đã nguyên mức án như đã tuyên ở tòa sơ thẩm trước đó.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai phối hợp với các lực lượng chức năng điều tra.
Một người đàn ông tử vong bất thường trên lề đường.
Thông tin ban đầu vào khoảng 1 giờ sáng cùng ngày, một số người dân đã phát hiện một người đàn ông khoảng 50 tuổi.
Đi xe máy màu đen trong tình trạng nghi là say rượu. Đến khoảng 4 giờ sáng cùng ngày thì nhiều người phát hiện.
Người này đã tử vong bên đường và không còn chiếc xe máy bên cạnh. Sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng.
Đã tới hiện trường điều tra nguyên nhân của vụ việc. Bước đầu công an xác định trên người nạn nhân không còn giấy tờ.
Tùy thân và bên cạnh cũng không còn chiếc xe máy màu đen như là nhiều người đã chứng kiến.
Đến 8 giờ sáng cùng ngày thì thi thể nạn nhân được chuyển về nhà xác Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai để phục vụ cho công tác điều tra.